Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự, trong ngày hôm nay 28 tháng 3.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Và các đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy.
Trong chung cư Linh Tây ở đường D1 và công ty Home Credit ở phường Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát có mặt tại chung cư này để kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy.
Trụ sở nằm tại tầng 1, 2 tòa nhà Linh Tây Tower.
Phía trước chung cư có nhiều đơn vị chức năng như cảnh sát khu vực, cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động, bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ làm nhiệm vụ.
Đến chiều cùng ngày thì việc kiểm tra vẫn đang diễn ra.
Nhiều cảnh sát đã yêu cầu các nhân viên công ty tạm dừng hoạt động để phục vụ việc kiểm tra.
Thu thập thông tin, được biết công ty này đăng ký kinh doanh mua bán nợ và hoạt động tài chính.
Cùng ngày, cơ quan công an còn kiểm tra công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Home Credit tại đường Nguyễn Đăng Giai.
Phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Công ty này có hàng trăm nhân viên làm việc, đang hoạt động trong lĩnh vực tài chính.
Liên quan đến vấn đề này, thời gian qua Bộ Công an và Công an một số tỉnh thành phố lớn.
Đã triệt xóa nhiều trụ sở núp bóng doanh nghĩa công ty luật để hoạt động đòi nợ.
Dưới hình thức khủng bố, lăng mạ, dọa nạt, bôi nhọ danh dự.